cảm ơn các bạn đã theo dõi
Trong một bộ phận thanh thiếu niên hiện nay đang ngày càng lan rộng và gia tăng cả về số vụ cũng như là mức độ phạm tội, để lại hậu quả đau lòng cho nhiều gia đình. Chỉ mới trong ngày hôm qua, một vụ án giết người.
Đã xảy ra tại huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long. Cơ quan công an đã bắt giữ được đối tượng gây ra vụ án. Khoảng 11 giờ ngày 12 tháng 11, tại nhà bà Nguyễn Thị Đối, nạn nhân Lê Văn Cường và Lê Thanh Liêm trong lúc uống rượu có xảy ra mâu thuẫn. Sau đó, trên đường về, cả hai tiếp tục cãi vã. Liêm chạy xe theo rồi dùng vật nhọn đâm vào người Cường khiến nạn nhân ngất xỉu. Do bị mất nhiều máu, Cường tử vong trên đường đưa đi cấp cứu, Liêm bỏ trốn ngay sau khi gây án, tới 17 giờ cùng ngày thì đến cơ quan công an đầu thú.
Tòa án Nhân dân quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng vừa ra quyết định xét xử lưu động 3 bị cáo là Hồ Sĩ Diện, Nguyễn Văn Hoàng Duy và Nguyễn Văn Quang cùng trú tại huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam về tội mua bán trái phép chất ma túy. Đây là vụ án mua bán cỏ Mỹ lớn nhất miền Trung từ trước đến nay.
Theo cáo trạng, từ tháng 9 năm 2015 đến đầu năm 2016, bị cáo Diện đã nhận số cỏ Mỹ thô từ các tỉnh phía Bắc đưa về sản xuất, chế biến và đóng gói phân phối cho nhiều nơi trên cả nước có nhu cầu.
Ngày 16 tháng 3, đội cảnh sát ma túy quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng tiến hành bắt quả tang 3 đối tượng và khám xét khẩn cấp hai địa điểm thuộc phường Mỹ An đã phát hiện thu giữ 5 kg bột cỏ thành phẩm trị giá 14.
Đô la Mỹ, hơn 140 kg cỏ dạng lá và nhiều dụng cụ dùng để chế biến thành phẩm. Trên tất cả các bao bì đều được in nhãn là trà giảm cân.
Tổng giá trị sản phẩm bán ra thị trường ước tính hơn 4 tỷ đồng.
Riêng hai bị cáo Duy và Quang đã đóng vai trò tích cực giúp bị cáo Diện phân phối, đóng gói cỏ Mỹ trong suốt thời gian dài.
Căn cứ vào lời khai của các bị cáo cùng kết luận của cơ quan điều tra, Tòa án Nhân dân quận Ngũ Hành Sơn tuyên phạt bị cáo Hồ Sĩ Diện 10 năm tù giam.
Bị cáo Nguyễn Văn Hoàng Duy 7 năm 6 tháng tù giam và bị cáo Nguyễn Văn Quang 7 năm tù giam cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng Lê Công Đại sinh năm 1986, trú tại thành phố Hồ Chí Minh và đối tượng Dương Bình An sinh năm 1982, trú tỉnh Bình Dương.
Vừa bị công an tỉnh Bình Dương bắt giữ về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, bán cho người cai nghiện ma túy tại cơ sở điều trị methadone trên địa bàn thành phố Thủ Dầu Một.
Trước đó vào ngày 11 tháng 11, qua nắm bắt tình hình đối tượng, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bình Dương bắt quả tang hai đối tượng Đại và An.
Có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy và bán ma túy cho người đang cai nghiện tại cơ sở điều trị methadone, phường Chánh Nghĩa, thành phố Thủ Dầu Một.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện 0,37 gam ma túy được các đối tượng chia thành 9 tép nhỏ để bán. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Tại tỉnh Bình Phước, đối tượng Nguyễn Xuân Đô, sinh năm 1984, trú tại thị xã Đồng Xoài, vừa bị cơ quan công an huyện Đồng Phú bắt giữ, ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và tạm giam để điều tra về tội trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Đô khai nhận do thiếu tiền nên đến nhà trọ của bà Dương Thị Quế tại khu phố Bảo Ké, thị trấn Tân Phú, huyện Đồng Phú, lấy trộm một bộ máy xịt rửa xe, hai cái bàn và 7 cái ghế.
Mang về nhà cất giấu. Tuy nhiên, chưa kịp mang tài sản trộm cắp đi tiêu thụ, Đô đã bị công an huyện Đồng Phú phát hiện bắt giữ. Hiện vụ việc đang được công an huyện Đồng Phú tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị và các bạn, thời gian vừa qua, trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã xảy ra tình trạng mất trộm tiền công đức ở một số chùa.
Sau một thời gian theo dõi, mới đây Công an quận Thanh Khê cùng với quần chúng nhân dân đã phát hiện và bắt giữ một vụ trộm cắp tiền công đức tại chùa Phổ Quang.
Đồng thời làm rõ hàng loạt vụ trộm tại các chùa khác trên địa bàn, ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Chùa Phổ Quang thuộc địa bàn phường An Khê, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng, liên tiếp trong những ngày cuối tháng 10, đầu tháng 11 đã bị các đối tượng xấu đột nhập trộm cắp tài sản.
Với phương tiện là một sợi dây kèm một lưỡi sắt mỏng, đối tượng đã dễ dàng câu tiền từ thùng tiền công đức được đặt tại đài Quan Âm trong khuôn viên chùa.

Chủ yếu từ 5 đến 10 mm. Những thông tin về dự báo thời tiết cũng đã khép lại bản tin 113 online của chúng tôi trưa nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.